Theo số liệu từ Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia công bố chiều ngày hôm nay cho biết.
Sau 5 ngày nghỉ lễ, cả nước đã xảy ra 137 vụ tai nạn giao thông, khiến nhiều người thương vong.
Trong đó, đường bộ xảy ra 135 vụ, 94 người tử vong, bị thương 96 người.
Đường sắt xảy ra hai vụ làm hai người tử vong.
Tính riêng trong ngày hôm nay, ngày nghỉ lễ cuối cùng.
Cả nước xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông, làm 16 người tử vong và bị thương 17 người.
Số vụ tai nạn giao thông trong kỳ nghỉ lễ năm nay đã giảm nhẹ so với kỳ nghỉ lễ năm ngoái.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã liên tiếp bắt giữ, xử lý nhiều xe khách nhồi nhét khách trên các tuyến đường.